Đóng vai trò nền tảng cho sự phát triển bền vững của doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp công nghệ.
Hoạt động nghiên cứu và phát triển được thể hiện ở nhiều khía cạnh như tăng cường năng lực công nghệ.
Bắt kịp xu thế thị trường, giúp thúc đẩy tốc độ phát triển cũng như bảo đảm trước sự gia tăng cạnh tranh cho doanh nghiệp.
Hoạt động nghiên cứu và phát triển đang được nhiều quốc gia và công ty lớn trên thế giới mạnh tay đầu tư.
Nhằm giành thế chủ động trong đổi mới và phát triển.
Tại Việt Nam, hoạt động này cũng đang phát triển tương đối sôi động.
Giống như nhiều đơn vị hoạt động trong lĩnh vực chiếu sáng khác.
Công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông cũng gặp nhiều khó khăn trong quá trình hoạt động.
Với mong muốn nâng cao chất lượng sản phẩm cũng như năng lực nghiên cứu của công ty, Rạng Đông đã có những thay đổi.
Năm 2011, công ty đã thành lập trung tâm R&D chiếu sáng Rạng Đông.
Nhằm nghiên cứu và phát triển các giải pháp chiếu sáng chuyên dụng và chiếu sáng thông minh.
Mục tiêu của cái trung tâm ấy, thứ nhất là làm sao đấy để mà giải mã được.
Cái công nghệ chiếu sáng mới chính là cái công nghệ LED.
Và cái thứ hai nữa là sau khi giải mã đạt được cái trình độ ngang với tầm khu vực rồi.
Thì cũng đưa ra những cái thiết kế mới hay là những cái sản phẩm đổi mới sáng tạo.
Để mà nhằm là cũng là đi sánh vai với lại các cái nhà cung cấp LED của cái khu vực cũng như của trên thế giới.
Hàng năm, Rạng Đông dành 2% doanh thu cho đầu tư thiết bị công nghệ.
Đầu tư 20% lợi nhuận sau thuế cho phát triển khoa học và công nghệ.
Nhờ đầu tư mạnh mẽ cho hoạt động R&D, mỗi năm Rạng Đông có thể nghiên cứu và cho ra đời thị trường rất nhiều sản phẩm mới.
Bên cạnh đó, để giải quyết bài toán nguồn nhân lực cho trung tâm, Rạng Đông đã thu hút đội ngũ cộng tác viên bằng nhiều phương thức.
Có thể được hình thành bằng việc ký thỏa thuận hợp tác dài hạn hoặc ngắn hạn giữa Rạng Đông và một đơn vị nghiên cứu.
Nhờ vậy, Rạng Đông vừa thu hút được nguồn nhân lực chất lượng cao, kể cả khi họ đang đương nhiệm tại một đơn vị công lập.
Vừa tận dụng được trang thiết bị hiện đại trong các phòng thí nghiệm trọng điểm quốc gia để tạo ra công nghệ mới, ứng dụng vào sản xuất.
Đến nay đã có thường xuyên 40 đến 45 các giáo sư, tiến sĩ, các nhà khoa học đã và đang làm việc tại nhiều viện nghiên cứu uy tín, hợp tác với trung tâm.
Chiếu sáng là hiện nay nó là một cái gọi là một cái sản phẩm hay một cái lĩnh vực mà nó đòi hỏi cái sự liên kết đa ngành.
Cho nên là cái việc khi mà làm việc ở đây thì ngoài cái việc là phát triển cái chuyên môn sâu của mình.
Thì đồng thời tôi cũng có thể là đồng thời tôi cũng được là trao đổi học hỏi thêm được những cái kiến thức của những các cái chuyên gia tư vấn khác.
Còn tôi nghĩ là thực sự cái đấy cũng rất là hữu ích cho cái việc công tác giảng dạy nghiên cứu của tôi ở trường.
Nếu như cách đây vài năm, hoạt động R&D vẫn còn rất xa lạ với các doanh nghiệp Việt.
Thì thời gian gần đây, các doanh nghiệp sản xuất, cung ứng dịch vụ đã bắt đầu chú trọng đến hoạt động này.
Nhằm đưa ra các sản phẩm đáp ứng nhu cầu của thị trường.
Tuy nhiên, sự đầu tư chưa thỏa đáng và có những khó khăn trong triển khai hoạt động R&D.
Đã dẫn đến khả năng phát triển của doanh nghiệp vẫn còn bị bó hẹp, gây lãng phí tài nguyên, nguồn lực.
Để khắc phục tình trạng này, ngoài việc doanh nghiệp cần chủ động.
Thì nhà nước cũng nên cụ thể hóa hơn nữa các chủ trương, cơ chế chính sách để thúc đẩy hoạt động này.
Có như thế, hoạt động đầu tư cho nghiên cứu và phát triển của các doanh nghiệp mới đi vào thực chất và đem lại kết quả bền vững.